Tại tỉnh Hà Nam, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam đã tổ chức hội nghị hợp tác phát triển.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đồng chí Nguyễn Đình Khang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Đình Khang đề nghị thành phố Hà Nội tiếp tục hỗ trợ và trao đổi kinh nghiệm với Hà Nam.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền đô thị, trong phát triển kinh tế xã hội, xúc tiến đầu tư, giải quyết ô nhiễm môi trường nước sông đáy.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các sở ngành hai địa phương cần tăng cường kết nối.
Hợp tác để phát triển hơn nữa kinh tế xã hội hai địa phương.
Đặc biệt, đối với tiềm năng phát triển du lịch, hai địa phương cần tăng cường quảng bá, tuyên truyền, giới thiệu thế mạnh, danh lam thắng cảnh.
Nhân dịp này, thành phố Hà Nội đã dành 3 tỷ đồng tặng quỹ hỗ trợ thực hiện nhiệm vụ an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo của tỉnh Hà Nam.